chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Và đem ra vằn là chủ trương đúng đắn.
Đáp ứng nguyện vọng của nhân dân.
Hai bên biên giới. Sự sáng tạo.
Trong công tác dân vận, một tư duy.
Mới trong công tác xây dựng thế trận.
Quốc phòng toàn dân thời kỳ mới.
Đồng thời là một minh chứng sinh động.
Và có ý nghĩa thiết thực, góp phần.
Quan trọng vào việc xây đắp tình đoàn kết.
Hữu nghị đặc biệt lâu đời.
Giữa hai nước Việt Nam, Lào.
Tình nghĩa anh em.
Hai bản Ca Tăng và Đen Sa Vẳn.
Là nét tươi sáng.
Trong bức tranh toàn cảnh thấm đượm.
Nghĩa tình son sắt thủy chung Việt Lào.
Mãi trường tồn.
Như dãy Trường Sơn.
Quý vị và các bạn vừa xem phóng sự.
Sông nàng Nghệ Tĩnh ca tăng đen xa phản.
Do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Trị.
Thực hiện, phát sóng trong chuyên mục.
Trang địa phương của truyền hình nhân dân.
Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình lần sau.